Và lễ hội này vừa được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Trong ngày này thì nhiều di tích tín ngưỡng trên địa bàn thành phố và các hội quán trong khu phố cổ tổ chức cúng tế cầu an, tế tự, cầu tài xin lộc đầu năm.
Hàng ngàn người dân và du khách ở khắp nơi đã về đây để dự lễ.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cho người dân và du khách luôn được lực lượng công an đặt lên hàng đầu.
Phản ánh của phóng viên ANTV tại Đà Nẵng.
Quan Công Miếu hay còn gọi là Chùa Ông. Đây là điểm di tích thu hút rất nhiều người dân đến xin lộc đầu năm trong dịp Tết Nguyên Tiêu tại Hội An.
Dù không đông bằng mọi năm do lễ phát lộc được tổ chức trong 2 ngày thay vì chỉ một ngày như trước, tuy nhiên người dân vẫn xếp hàng chờ tới lượt như thế này.
Tình hình an ninh trật tự rất là đảm bảo, không có chuyện xô bồ, xô lắng như những nơi khác.
Theo tôi thì về đây tôi đánh giá cao về công tác chuẩn bị ở địa phương này. Ở đây quá tuyệt vời.
Chùa Ông mở cửa từ 3 giờ sáng để đảm bảo việc đi lễ của người dân diễn ra trật tự an toàn.
Công an thành phố Hội An đã bố trí lực lượng làm công tác hướng dẫn, phân luồng cũng như giám sát tình hình an ninh khu vực trong và ngoài chùa.

Được triển khai, được phân công theo kế hoạch của lãnh đạo thành phố là triển khai lực lượng đảm bảo trật tự là từ lúc 2 giờ 30 sáng ngày 16 tháng Giêng.
Năm nay là không đông bằng như mọi năm, tuy nhiên các lực lượng là cũng đã triển khai đúng thời gian như là đảm bảo tốt tình hình.
Ngoài hoạt động lễ tại các đình chùa, hội quán tổ chức tập trung vào ngày 16 tháng Giêng.
Trước đó, Tết Nguyên Tiêu ở Hội An còn diễn ra nhiều hoạt động thu hút đông đảo người dân và du khách như thả đèn hoa đăng.
Diễn sướng, đặc biệt là nghi thức diễu hành rước danh hiệu di sản văn hóa phi vật thể quốc gia đi dọc các tuyến đường trong phố cổ.
Với việc triển khai nhiệm vụ của lực lượng công an và các lực lượng phối hợp, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo trong suốt thời gian diễn ra các hoạt động.
Từ trước Tết Nguyên Đán là công an thành phố cũng đã tiến hành khảo sát tất cả các điều kiện, những cái điều kiện mà liên quan đến an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố, đặc biệt là trong khu phố cổ.
Và đã xây dựng một kế hoạch là cũng như.
Phương án đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đó là đặc biệt là đảm bảo tốt cái tình hình về an ninh quốc gia, tình hình về trật tự an toàn xã hội.
Đặc biệt là tình hình là tội phạm trộm cắp mà móc túi.
Đến thời điểm hiện nay thì tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thì cơ bản là đã đảm bảo, không xảy ra cái điểm nóng về an ninh trật tự.
Và không có xảy ra tình trạng chèo kéo và các hoạt động khác ảnh hưởng đến an ninh trật tự của địa bàn.
Với những giá trị riêng có, đặc sắc và việc triển khai hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Lễ hội Tết Nguyên Tiêu Hội An đã để lại những ấn tượng tốt đẹp, tạo động lực cho thành phố di sản trong hành trình phục hồi và phát triển.